Tối ngày 30 tháng 8, Báo Tuổi Trẻ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ trao học bổng tiếp sức đến trường.
Cho 204 tân sinh viên quê tỉnh Quảng Trị có hoàn cảnh khó khăn.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao 204 suất học bổng tiếp sức đến trường dành cho 204 tân sinh viên Quảng Trị.
Mỗi suất học bổng từ 10 đến 15 triệu đồng với tổng kinh phí hơn 2 tỷ đồng.
Số tiền do Câu lạc bộ Nghĩa tình Quảng Trị, Công ty Cổ phần Bình Điền và các nhà hảo tâm hỗ trợ.
Chương trình trao học bổng tiếp sức đến trường được tổ chức thường niên.
Nâng đỡ rất nhiều thế hệ sinh viên nghèo tại tỉnh Quảng Trị theo đuổi giấc mơ học tập.